Cao tốc La Sơn Túy Loan thuộc dự án đường Hồ Chí Minh theo kế hoạch sẽ thông xe kỹ thuật vào năm 2025.
Thế nhưng đến nay, sau 6 năm triển khai dự án trên vẫn chưa đi vào hoạt động.
Trong đó, riêng đoạn 11,5 km từ Hòa Liên đến Túy Loan thuộc địa phận Đà Nẵng nhiều năm qua vẫn chưa được thực hiện.
Điều này đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của hàng trăm hộ dân trong vùng dự án.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân ngay sau đây sẽ làm rõ hơn nội dung này.
Gia đình anh Nguyễn Văn Thọ, xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng nằm trong diện giải tỏa.
Cách đây vài năm, chính quyền đã cử người xuống đo đạc, thống kê số liệu để lên phương án đền bù.
Nhưng đến nay, gia đình anh vẫn chưa nhận được thông báo nào từ phía chính quyền.
Tường nứt nẻ, nhà cửa xuống cấp do không được tu sửa, gia đình anh Thọ đang phải đối mặt với những lo âu thường trực, nhất là vào thời điểm mùa mưa. Nhà giờ nằm dưới hố thế nên nói thẳng câu là mình cũng bất tiện.
Ở đây thì không có lụt lội gì mà cuối cùng là mình nằm nhà đây là thành ra mình dễ bị lụt hàng năm là vậy.
Nên giờ mình yêu cầu một là triển khai thì nhanh, còn không á là dừng lại để cho mình biết cách xử lý nhà, nâng cấp nhà lại.
Cái dự án chưa thể triển khai được thì qua chừng đó năm thì cái dự án cũng ảnh hưởng đến cái đời sống sinh hoạt của người dân, hàng trăm hộ dân trên trong cái dự án này.
Thì về cái giao dịch đất này, rồi tách thửa này, rồi sửa chữa nhà ở thì hầu như người dân không thể thực hiện được, cũng rất là khó khăn.
Hiện đoạn từ km 0 đến 66 đã cơ bản hoàn thành hạng mục chính.
Và sắp đưa vào sử dụng. Riêng đoạn 11,5 km từ Hòa Liên đến Túy Loan đi qua ba xã Hòa Liên, Hòa Sơn và Hòa Nhơn, ảnh hưởng hơn 300 hộ dân thì hiện vẫn đang chưa thể thi công.
Nguyên nhân là do thành phố Đà Nẵng yêu cầu điều chỉnh mở rộng dự án nên ban quản lý đã kiến nghị tạm dừng thi công để chuyển đầu tư sang giai đoạn.
2021-2025. Bổ sung sau khi mà tính toán về phương án của đoạn 066 thì dư tiền thì.
Bổ sung đoạn này giai đoạn sau cũng bàn giao sau.
Thế và khi triển khai dự án thì thành phố Đà Nẵng cũng có đề nghị là điều chỉnh cái chỗ đường gom cho nó phù hợp với cái quy hoạch.
Thế thì khi điều chỉnh đường gom thì cân đối lại tài chính thì dự án lại thiếu, không đủ nguồn vốn.
Nếu được chuyển giao vốn đầu tư công sang giai đoạn 2021-2025, trước mắt 11,5 km đoạn Hòa Liên Túy Loan sẽ được xây dựng theo tiêu chuẩn cao tốc.
Để khớp nối với hạ tầng cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Ngoài ra, hai tuyến đường gom dân sinh, mỗi tuyến rộng 9 mét cũng sẽ được triển khai đồng bộ.
Thế nhưng đó mới chỉ là đề nghị.
Trong khi chờ dự án tái khởi động, người dân trong diện giải tỏa đền bù vẫn chưa thể yên tâm, ổn định cuộc sống và sản xuất.